hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong phần tin quốc tế, xả súng tại một đền thờ Hồi giáo ở Canada, ít nhất 14 người thiệt mạng.
Nhiều hãng hàng không phải điều chỉnh phi hành đoàn sau lệnh cấm nhập cảnh của Mỹ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay trong chuyến công tác đầu năm Đinh Dậu tại các tỉnh miền Trung.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm, chúc Tết và nói chuyện với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Nam.
Cùng đi với Thủ tướng có đồng chí Nguyễn Hòa.
Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và đại diện lãnh đạo một số cơ quan trung ương và quân khu 5.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nghe lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Báo cáo sơ bộ những kết quả đạt được nổi bật về kinh tế xã hội của địa phương trong năm 2015.
Và nhiệm vụ trọng tâm năm hai nghìn.
Thủ tướng cho rằng, thời gian qua, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã phát huy tốt tinh thần đoàn kết.
Thống nhất trong công tác chỉ đạo, điều hành.
Và đạt được nhiều kết quả quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Cơ cấu kinh tế đã có những chuyển biến tích cực.
Từ một tỉnh nông nghiệp đã chuyển sang công nghiệp và dịch vụ.
Và từ một tỉnh thu ngân sách mỗi năm chỉ có hơn 120 tỷ.
Đến nay, Quảng Nam đã vượt qua con số hơn 20.000 tỷ.
Và trở thành một trong 15 tỉnh thành phố trên cả nước đóng góp cho ngân sách trung ương.
thủ tướng cho rằng thời gian qua lãnh đạo tỉnh quảng nam đã phát huy tâm hơn nữa
Hơn nữa và ý chí cao hơn nữa để thực hiện tốt cái nhiệm vụ.
Một năm đầy thử thách, khó khăn.
Mà các đồng chí là một địa phương trọng điểm trong phát triển ở miền Trung.
Mong là các đồng chí nhiều hơn, cố gắng hơn để đóng góp vào chung cả nước.
Và đặc biệt đưa tỉnh Quảng Nam phát triển bền vững hơn nữa.
Thủ tướng cũng lưu ý lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cần tiếp tục đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu.
Kinh tế theo hướng công nghiệp dịch vụ, trong đó tỉnh cần quan tâm hơn nữa đến phát triển du lịch.
Dịch vụ, sớm hình thành trung tâm du lịch của cả nước. Muốn vậy, Quảng Nam cần phải có thể chế.
Cơ chế phát triển và thu hút đầu tư, đồng thời phải có bộ máy cán bộ xứng tầm, biết tiếp cận.
Lắng nghe dân và có chương trình hành động cụ thể, thiết thực nhằm góp phần đưa Quảng Nam phát triển nhanh bền vững.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi. Thủ tướng chúc mừng sự tiến bộ toàn diện và những kết quả.
Phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ngãi trong năm qua. Đồng thời, nhấn mạnh tỉnh Quảng Ngãi.
Thuộc vùng kinh tế trọng điểm của miền Trung cần đẩy mạnh tái cơ cấu ngành kinh tế, đẩy mạnh xúc tiến.
Đầu tư, thu hút các dự án lớn, cần liên kết vùng với Quảng Nam, Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung.
Tây Nguyên để phát triển kinh tế. Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh Quảng Ngãi cần tập trung.
Tái cơ cấu nông nghiệp, nâng cao giá trị hàng nông sản, giải quyết việc làm cho lao động địa phương.
Quảng Ngãi cũng cần đổi mới cách làm, phát triển đội ngũ cán bộ kiến tạo và hành động.
Nhân dịp năm mới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Một năm mới nhiều may mắn, nỗ lực hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù phải trải qua một năm đầy khó khăn vất vả do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Nhưng bà con ngư dân tỉnh Quảng Trị vẫn được đón một cái Tết vui tươi, ấm áp.
Bên cạnh sự hỗ trợ của chính phủ, nhân dân cả nước, ngư dân tỉnh Quảng Trị còn có các chiến sĩ biên phòng.
Cùng sát cánh trong những lúc ra khơi sóng gió cũng như trên đất liền.
Những người lính biên phòng là chỗ dựa vững chắc để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
gia đình anh chị thưa quý vị và các bạn
Là một trong 8 hộ ngư dân sống trong dãy nhà nghĩa tình.
Được đồn biên phòng Cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị kêu gọi các nhà hảo tâm.
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Triệu Phong xây dựng trên phần đất của đồn.
Tết Đinh Dậu năm nay, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển.
Nhưng gia đình anh luôn cảm thấy ấm cúng. Mặc dù cũng khó khăn, năm nay gia đình thăm Tết cho đầy đủ, ăn Tết vui vẻ. Năm nay là có mấy chú anh bộ đội tới là dùng gia hai cháu là rất là vui vẻ. Với tình cảm quân dân thắm thiết, những ngày.
Tết Đinh Dậu năm nay, những người lính biên phòng đã về ăn Tết với dân, chia sẻ niềm vui, cùng dân đón Tết cổ truyền của dân tộc. Sau những khó khăn từ sự cố môi trường biển, các chiến sĩ đồn biên phòng cảng Cửa Việt đã về nắm bắt tâm tư nguyện.
nhưng gia đình anh luôn cảm thấy ấm cúng
Rà soát lại các hộ gặp nhiều khó khăn trong cái đón Tết năm nay thì cũng hỗ trợ về là vật chất cũng như tinh thần, cử cán bộ về là ăn Tết với nhân dân và hỗ trợ là các nguồn như là bánh kẹo, mít gừng để cùng với bà con ăn Tết, đón Tết là vui vẻ. Trong khi mọi người đang vui Tết đón xuân thì những người lính biên phòng nơi.

tết đình rộng năm nay mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển
Nhưng ngư dân tỉnh Quảng Trị rất yên tâm, bởi bên họ luôn có các chiến sĩ biên phòng cùng sát cánh. Với ngư dân, họ như những cột mốc sống giữa trùng khơi. Còn với người lính biên phòng, họ có nhiệm vụ bảo vệ cột mốc này và bảo vệ vững chắc vùng biển đảo của quê hương. Kính thưa quý vị và các bạn, trong không khí.
tết đình rộng năm nay mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển

tết đình rộng năm nay mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển
nhưng gia đình anh luôn cảm thấy ấm cúng
tết đình rộng năm nay mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển
Những cái nước sinh hoạt như là nước vo gạo hoặc rửa rau, rồi mình cứ chắt lại để dành đó, rồi là mình đến lúc mình đi tưới, rồi cứ một tuần là.

tết đình rộng năm nay mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển
nhưng gia đình anh luôn cảm thấy ấm cúng

nhưng gia đình anh luôn cảm thấy ấm cúng
tết đình rộng năm nay mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do sự cố môi trường biển
Gũi nhau, xong rồi đến cuối năm thì thầy luôn quan tâm đến xem là bọn mình về quê thế nào, rồi Tết nhất thế nào, lo cho gia đình thế nào, quan tâm đến gia đình ra làm sao.
Thầy quan tâm đến từng chi tiết, từng cái việc mà thực sự là như người anh và như người bố.
Giáo sư nghệ sĩ nhân dân Lê Ngọc Canh, một cây đại thụ trong làng múa Việt Nam, năm nay đã 84 tuổi.
Dù rất thành công trong sự nghiệp, là thầy của biết bao lớp học trò, nhưng ông vẫn nhớ như in người thầy đã dìu dắt mình cách đây 70 năm.
Thời ông là em út liên lạc của trung đoàn thủ đô.
Tôi vẫn nghĩ tới có những người thầy dạy bảo mình từ những bước đi ban đầu.
Những người thầy ấy đã giao cho mình chiếc chìa khóa để mở cửa.
Đi tới tương lai. Và chính tương lai đó tôi đã đạt được những kết quả đó.
Cho nên không thể không quên hình bóng, giọng nói, hình dáng, lời dạy của từng thầy.
May mắn, một trong những người thầy năm ấy của giáo sư Lê Ngọc Canh vẫn còn sống.
Vì thế, dù tuổi cao nhưng giáo sư Canh vẫn đến tri ân người thầy 90 tuổi của mình.
Chỉ gắn bó trong vài tháng ở chiến khu.
Nhưng thầy Nguyễn Hải Trừng vẫn là người thầy cả đời của ông Canh.
Hai mái đầu bạc, đã ở tuổi gần đất xa trời, nước mắt xen lẫn nụ cười hạnh phúc.
Đến thầy nhận ra ngay là thằng Lê Ngọc Canh ngày xưa học trò của thầy.
Cho nên là tự nhiên nó xúc động mà cảm thấy là sung sướng, hạnh phúc.
Đúng là không nói nên lời mà chỉ ôm thầy mà tự nhiên nước mắt ứa ra.
Bởi vì đó là một tình cảm tự nhiên từ trái tim mình, từ con tim thưởng thức của mình.
Cảm động lắm.
Vô cùng cảm động.
Mối tình học thầy trò cách đây mấy chục năm rồi mà vẫn nhớ như thế.
Đấy là quý lắm.
Có thể nói là tôi vô cùng xúc động.
Truyền thống tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt đã được đúc kết trong nhiều câu ca dao như.
Nhất tự vi sư, bán tự vi sư, một chữ là thầy, nửa chữ cũng là thầy, hay không thầy đố mày làm nên.
Truyền thống ấy đã có từ bao đời.
Đến nay vẫn được trao quyền và gìn giữ.
Bởi đó là cốt lõi của mạch ngầm văn hóa Việt.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Hà Nội khai mạc phố sách Xuân Đinh Dậu 2013.
Nông dân Phú Yên hồ hởi ra đồng chăm sóc lúa đông xuân.
Thiết thực kỷ niệm.

ngày thành lập đảng cộng sản
Cộng sản Việt Nam ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2017.
Tiếp tục phát huy thành công của các hoạt động tôn vinh và phát triển văn hóa đọc trong thời gian vừa qua.
Sáng nay tại Hà Nội, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Hà Nội đã phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm tổ chức khai mạc Phố Sách Xuân Đinh Dậu năm 2000.
Phố sách Xuân Đinh Dậu 2017 gồm 25 gian hàng sách.
Được trưng bày đẹp với sự tham gia của nhiều nhà xuất bản, công ty sách được bạn đọc quan tâm như nhà xuất bản Kim Đồng, nhà xuất bản Phụ nữ, nhà xuất bản Văn học.
Đến với phố sách xuân, bạn đọc sẽ có cơ hội được tiếp cận với nhiều thể loại sách phong phú, đa dạng về chủng loại cùng nhiều phần quà ý nghĩa, bất ngờ từ các nhà xuất bản, công ty sách nhân dịp đầu xuân năm mới.
Đặc biệt, phố sách Xuân Đinh Dậu 2017 còn có gian giới thiệu báo Tết, báo Xuân của các cơ quan báo chí của Hà Nội, không gian giới thiệu nghệ thuật.
Thư pháp và tặng chữ thư pháp viết miễn phí cho bạn đọc, các quầy sách lưu động và một số khu vực ghế nghỉ đọc sách, cà phê sách dành cho bạn đọc tham gia phố sách xuân.
Ngoài các chương trình giao lưu giới thiệu tác giả tác phẩm của các nhà xuất bản, công ty sách, các hoạt động như tô màu sách lịch sử, vẽ tranh dành cho thiếu nhi, các chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống, thơ xuân cũng sẽ được tổ chức tại không gian phố sách.
Ban tổ chức hy vọng Phố sách Xuân Đinh Dậu 2017 là một hoạt động ý nghĩa và thực sự trở thành điểm hẹn văn hóa của nhân dân thủ đô trong những ngày đầu xuân năm mới.
Thưa quý vị và các bạn, xin chữ trong những ngày đầu năm mới là một truyền thống thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, coi trọng tri thức và ai ai cũng mong muốn xin về cho mình một chữ để lấy may mắn và tài lộc.
Tại Hải Dương, hàng năm, cứ đến Tết cổ truyền của dân tộc, hàng nghìn người trong và ngoài tỉnh lại tìm đến Văn Miếu Mao.
Điền và đền Bia thuộc huyện Cẩm Giàng để thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ.
Mỗi ngày khu di tích Văn Miếu Mao Điền và đền Bia đón hơn 2.000 lượt khách trong và ngoài tỉnh Hải Dương đến tham quan, đi cầu tài lộc và xin chữ lấy may những ngày đầu xuân.
Xin chữ đầu năm là một nét đẹp đã có từ lâu.
Đầu xuân thì năm nay em học lớp 12, em xin chữ đăng khoa.
Và em muốn là sang năm mới thì em thi đỗ được đại học theo ý nguyện của em.
Tết năm nay, tại khu di tích xuất hiện khá nhiều thầy đồ trẻ.
Họ là những sinh viên, nhà giáo, nhà nghiên cứu hoặc là người có hoa tay, viết chữ đẹp và yêu thích nghệ thuật thư pháp.
Sự xuất hiện của họ đã tạo nên sự khác lạ và nhiều nét tươi mới tại các bàn thư pháp.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì tại các bàn viết luôn đông đúc người xin chữ.
Già có, trẻ có.
Song đông nhất vẫn là học sinh.
Các cấp, cùng với đó là gần 1.000 chữ được viết ra mỗi ngày.
Thì đầu xuân năm mới thì cũng đi tổ chức cho các cháu là đi lễ hội đầu xuân để gặp nhiều may mắn.
Và cháu thì năm nay nó học đại học năm đầu.
Thì cháu nó cũng muốn xin chữ chí để nó có chí tâm thầy vào trong học tập để có được kết quả cao.
Năm nay thì chúng tôi có nhà rạp quy hoạch cái khu viết thư pháp.
Để cho nhân dân về tham quan chiêm bái, làm lễ tại đền và xin chữ.
Đầu xuân với mong muốn là cầu xin về sức khỏe, về bình an.
Thì chúng tôi có bố trí là các thầy đồ là những người có năng lực và có tâm với di tích thì để viết và phục vụ cho nhân dân.
Thì năm nay có thể nói rằng là một cái năm mà chúng tôi cũng có nhiều cái mạnh dạn đổi mới.
Về cái công tác phục vụ cho bà con nhân dân thì để trang nghiêm tại di tích, tại đền Bia.
Tục xin chữ và cho chữ đầu năm.
Không chỉ là món quà mang ý nghĩa xã hội, triết học và tâm linh.
Mà còn tạo mối giao lưu văn hóa trong cộng đồng khi mọi người cùng nhau hướng tới chân thiện mỹ.
Mỗi chữ thư pháp ngoài ước mong của người xin, tài đức của người cho.
thì cần chính sự thành tâm, hướng thiện của con người.
Để phong tục đẹp này được gìn giữ với đầy đủ ý nghĩa thiêng liêng của nó.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, nếu như trong những ngày cuối cùng của năm.
Đường xá ở thành phố Hồ Chí Minh luôn trong tình trạng quá tải, kẹt cứng.
Thì trong những ngày Tết Đinh Dậu, đường phố, các bến tàu xe ở thành phố Hồ Chí Minh lại mang một màu sắc khác.
Màu sắc của lễ hội và sự thảnh thơi.
Trước Tết, khu vực nhà văn hóa thanh niên nằm ngay trung tâm thành phố.
Luôn trong tình trạng đông đúc bởi nhiều người tranh thủ chụp hình trước khi về quê.
Và cả những chuyến xe nghĩa tình đưa sinh viên, công nhân xa nhà về quê ăn Tết, chọn điểm tập kết nơi đây.
Tuy nhiên, từ mùng 1 Tết đến mùng 3 Tết, khu vực này đường phố đã thoáng đãng hơn rất nhiều.
Tại các khu vực như Hồ Con Rùa, nhà thờ Đức Bà, nhà văn hóa thanh niên, đường hoa Nguyễn Huệ.
Hội Hoa Xuân thành phố, nhiều gia đình, bạn trẻ tranh thủ thư giãn bên ly cà phê.
Dạo phố chơi xuân, chụp hình lưu niệm, tận hưởng một buổi sáng cuối năm bình yên giữa lòng thành phố sạch đẹp.
Khác với người dân ở nhiều địa phương khác, người Sài Gòn thường chọn cách chơi Tết hơn là ăn Tết.
Các gia đình trẻ, những người nước ngoài đang sinh sống làm việc tại thành phố thường tận dụng những ngày nghỉ để đi du lịch.
Năm nay, ngoài chuyện đi bằng đường bộ, đường thủy cũng là một phương án khác để du lịch.
Khi tàu hai thân chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh không tăng giá vé và phục vụ không nghỉ Tết.
Tuy nhiên, nhìn chung giao thông thành phố đang ở thời điểm dễ chịu nhất trong năm.
Thậm chí, nơi được coi là quá tải hết mức như cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cũng đã ổn định để đón khách đến thành phố Hồ Chí Minh chơi Tết.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến hết ngày mùng 3 Tết Đinh Dậu, trên cả nước.
Lực lượng chức năng đã ghi nhận hàng trăm vụ tai nạn giao thông.
Nguyên nhân chủ yếu là do nhiều người phóng nhanh vượt ẩu, thậm chí lái xe trong tình trạng say rượu.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân về tình hình tai nạn giao thông trong những ngày nghỉ Tết vừa qua.
Theo số liệu báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an cho biết.
Trong 5 ngày vừa qua, từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 1, tức ngày 29, 30, mùng 1, mùng 2 và mùng 3 Tết.
Trên cả nước đã xảy ra 192 vụ tai nạn, làm chết 118 người, bị thương 197 người.
Nguyên nhân do người tham gia giao thông phóng nhanh vượt ẩu, thậm chí lái xe trong tình trạng say rượu.
Trong những ngày tới, người dân tiếp tục trở lại đô thị để làm việc.
Vì vậy nhiều khả năng sẽ xảy ra tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông.
Người tham gia giao thông cần chú ý nhằm hạn chế các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
Có thể xảy ra.
Ngay trong sáng nay tại khu vực phường Thanh Sơn, đường lên chùa Ba Vàng.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, chiếc xe khách mang biển số 17K.
Chở 29 người đi lễ chùa Ba Vàng đã bất ngờ bị nổ lốp và đâm vào vách núi.
Khiến hai người tử vong và nhiều người khác bị thương nặng.
Kính thưa quý vị, chuyển sang thông tin tiếp theo.
Tại Phú Yên, cuối năm 2016, thời tiết bất lợi do mưa lũ kéo dài, lúa đông xuân gieo sa muộn, lúa đông xuân gieo.
Nhưng bù lại, ruộng đồng được bồi đắp.
Một lượng lớn phù sa cuốn trôi chuột bọ, sâu và côn trùng hại lúa.
Sau 3 ngày nghỉ Tết, từ sáng sớm nay, nhiều nông dân của tỉnh Phú Yên đã đồng loạt ra đồng thăm ruộng.
Chăm sóc lúa đông xuân gieo xạ muộn với hy vọng có được một mùa màng bội thu trong đầu năm mới.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Tại cánh đồng Gò Căng có diện tích hàng trăm hectare ở xã Xuân Phước, huyện miền núi Đồng Xuân.
Trên các con đường bê tông nông thôn mới.
Những người nông dân đầu tiên đã hồ hởi ra đồng kiểm tra ruộng lúa.
Sau mâm cúng hạ niêu truyền thống vào sáng mùng 3 Tết. Buổi sáng mình lo công việc nhà, mình bị mình cúng hạ niêu đồ mùng 3 Tết, rồi đi thăm ruộng, ruộng xong giờ đi chơi rồi. Cái
Nhờ thăm đồng sớm nên nhiều chân ruộng ở xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Nông dân phát hiện lúa có hiện tượng mắc bệnh đạo ôn.
Sau ngày mùng 3 Tết, bà con sẽ đồng loạt ra đồng phun thuốc, không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.
Nguyên nhân là do lúa vừa bón phân gặp thời tiết lạnh kèm theo sương mù.
Xảy ra là bệnh đạo ôn này nó diễn biến nó thì đạo ôn này.
Mình phải phun, nhưng không phun là nó làm nhiều đấy, nó không hết đấy.
Mất thu đấy nữa, tức là ảnh hưởng này sau này là coi như.
Cũng trong sáng mùng 3 Tết, nông dân ở các địa phương trong tỉnh Phú Yên.
Tranh thủ trời nắng ấm, cắt những ngọn cỏ non đầu xuân.
Về vỗ béo cho gia súc sau nhiều ngày ăn tạm.
Sáng cũng tranh thủ mình cúng hạ niêu rồi cũng đi tranh thủ cắt cỏ cho bò nó ăn, nó đói.
Còn mình đi thăm bà con cô bác nữa.
Bây giờ đây.
Vùng be rồi.
Nói chung thì cái nhà nông mình là cũng nhờ mấy con bò.
Có cái nguồn thu nhập ít nữa chứ còn nói chung là nhà nông đây làm cũng không có bao nhiêu hết.
Sắn mía đồ nó cũng hạ giá.
Nhờ bò có thu nhập cho gia đình.
Tỉnh Phú Yên có hơn 26.000 hecta lúa đông xuân và huyện miền núi Đồng Xuân là địa phương có 80% người dân làm kinh tế.
Nông nghiệp với hơn 3.600 ha lúa, cuối năm 2016, tuy thời tiết bất lợi do mưa lũ kéo dài, lúa đông xuân gieo sạ muộn.
Nhưng bù lại, ruộng đồng được bồi đắp một lượng lớn phù sa, cuốn trôi chuột bọ, sâu và côn trùng hại lúa.
Theo nông dân, nếu phòng trừ dịch bệnh tốt, vụ này năng suất lúa sẽ cao hơn năm ngoái, hứa hẹn một mùa vàng bội thu trong năm 2000.
Trong phần tin quốc tế.
Xả súng tại một đền thờ Hồi giáo ở Canada, ít nhất 14 người thiệt mạng.
Nhiều hãng hàng không phải điều chỉnh phi hành đoàn sau lệnh cấm nhập cảnh của Mỹ.
Đã có ít nhất 14 người bị thiệt mạng sau khi một số đối tượng xả súng vào nhà thờ Hồi giáo ở tỉnh Quebec của Canada trong lễ cầu nguyện sáng nay.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gọi vụ xả súng này là hành động khủng bố nhằm vào người Hồi giáo.
Ba tay súng đã bắn vào đám đông khoảng 40 người đang tập trung tại trung tâm văn hóa Hồi giáo Quebec.
Hai nghi can trong vụ xả súng này đã bị cảnh sát bắt giữ ngay sau khi xảy ra vụ việc.
Nhưng chưa rõ danh tính. Thủ hiến tỉnh Quebec Philippe Couillard cũng cho biết đã huy động nguồn lực bảo vệ an toàn cho người dân trong tỉnh.
Trung tâm văn hóa Hồi giáo Quebec được biết đến là thánh đường Hồi giáo lớn tại tỉnh này.
Đây không phải là lần đầu tiên thánh đường này trở thành mục tiêu tấn công của những đối tượng bài ngoại.
Trong tháng lễ Ramadan hồi tháng 6 năm ngoái.
Thánh đường này đã phải hứng chịu một hành động được coi là bôi nhọ người Hồi giáo.
Liên quan đến sắc lệnh cấm nhập cảnh mới của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Nước Mỹ sẽ vẫn tiếp tục nhận người tị nạn đang tạm thời lưu trú trên hai quốc đảo Nauru và Papua New Guinea ở Thái Bình Dương.
Theo thỏa thuận giữa Australia và chính quyền cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Đây là thông báo của Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull sau cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thủ tướng Turnbull đã từ chối tiết lộ.
Số lượng cụ thể người tị nạn có khả năng được tái định cư tại Mỹ.
Theo thỏa thuận, Mỹ sẽ tái định cư một số lượng trong gần 1.600 người tìm kiếm tị nạn.
Đang lưu trú tại hai quốc đảo Nauru và Papua New Guinea nhờ tiền trợ cấp của Australia.
Phần lớn những người tìm kiếm tị nạn là người Hồi giáo đến từ khu vực Trung Đông, châu Phi và châu Á.
Như vậy, Mỹ vẫn cho phép nhập cảnh đối với công dân và người định cư dài hạn ở Canada.
Có quốc tịch gốc từ 7 nước Hồi giáo có tên trong lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Donald Trump.
Trong khi đó tại Mỹ, chính quyền nhiều bang lên tiếng phản đối sắc lệnh trên.
Và hiện đã có ít nhất 5 bang ra phán quyết vô hiệu hóa sắc lệnh hành chính của Tổng thống Mỹ.
Theo Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về việc cấm nhập cảnh đối với công dân của 7 quốc gia Hồi giáo.
Đã khiến các hãng hàng không thế giới phải tiến hành điều chỉnh để thích nghi với quy định mới này.
Hãng hàng không.
Emirates Airlines của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Vốn thực hiện các chuyến bay hàng ngày tới 11 thành phố của Mỹ.
Đã phải thay đổi các phi công và tiếp viên hàng không trên các chuyến bay tới Mỹ.
Để tuân thủ yêu cầu mới nhất của nước này.
Trong khi đó, hãng hàng không Nhật Bản thông báo bắt đầu sàng lọc hành khách.
Đến từ bảy nước bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm nhập cảnh của Tổng thống Trump.
Lệnh cấm này cũng có hiệu lực đối với các phi công và tiếp viên có quốc tịch từ 7 nước trên.
Thậm chí toàn bộ phi hành đoàn không phải là công dân Mỹ.
Cũng cần một thị thực đặc biệt để nhập cảnh vào Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn, quân đội chính phủ Syria và đồng minh.
Đã giành lại quyền kiểm soát toàn bộ các thị trấn và làng mạc.
Thuộc khu vực thung lũng Wadi Barada gần thủ đô Damas.
Với chiến thắng này thì thủ đô Damas đã được cung cấp nước sinh hoạt.
Vốn bị thiếu trầm trọng trong nhiều tuần qua.
Wadi Baraza có một dòng suối lớn và một trạm bơm.
Cung cấp hầu hết lượng nước cho thủ đô Damas.
Giao tranh dữ dội xảy ra tại Wadi Baraza.
Trong nhiều tuần qua, ảnh hưởng đến lệnh ngừng bắn trên toàn quốc.
Và khiến 5,5 triệu người ở thủ đô Damas sống trong cảnh thiếu nước sinh hoạt.
Trung tâm Hòa giải Syri của Nga thông báo hơn 2.600 phiến quân.
Đã hạ vũ khí ở thung lũng Wadi Barada của Syri.
Việc nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu là nguyên nhân.
Khiến cho Ủy ban châu Âu phải đẩy lùi kế hoạch đầu tư.
Cho dự án vũ trụ của mình đến sau năm hai nghìn.
Dù đây là một chương trình rất quan trọng.
Đối với chính sách không gian châu Âu của EU.
Ủy ban châu Âu đang tìm kiếm vốn tài trợ.
Chương trình nghiên cứu phát triển tên lửa tái sử dụng.
Một công nghệ đang được xem là mang tính cách mạng.
Trong cuộc đua vào không gian hiện nay.
Tuy nhiên, nguồn tài chính cho chương trình.
Không nằm trong dự trù kế hoạch ngân sách hiện nay.
mà phải đợi tới ngân sách giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Các đàm phán về Brexit làm cho liên minh này.
Khó định hình được số vốn hiện có dành cho các dự án vũ trụ.
Trong khi đang xem xét ngân sách từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Hiện nay các sáng kiến vũ trụ của các doanh nghiệp châu Âu.
Chủ yếu trông chờ vào các nguồn tài chính công.
Và nguồn vốn dành cho lĩnh vực đầu tư rủi ro.
Tại châu Âu eo hẹp hơn rất nhiều so với ở Mỹ.
Thưa quý vị và các bạn.
Hoa hậu người Pháp Iris Mittenaere.
Đã giành chức vương miện Hoa hậu Hoàn vũ lần thứ 65.
Trong đêm chung kết Hoa hậu Hoàn vũ năm 2000.
Kết thúc rạng sáng nay tại thủ đô Manila của Philippines.
Trải qua nhiều vòng thi.
Người đẹp 24 tuổi đến từ Pháp đã chiến thắng 85 người đẹp khác.
Và chính thức nhận vương miện danh giá.
Từ Hoa hậu Hoàn vũ 2015 Pia Wurtzbach.
Mr. Rene mơ ước trở thành bác sĩ nha khoa.
Sau khi tốt nghiệp đại học.
Á hậu 1 thuộc về Hoa hậu Haiti Raquel Pelissier, 25 tuổi.
Còn Á hậu 2 được trao cho đại diện từ Colombia Andrea Tovar, 23 tuổi.
Kết quả này khá bất ngờ.
Vì những ứng cử viên nặng ký hơn.
như thái lan hay trung quốc
Hay đại diện chủ nhà Philippines.
Đã vuột mất cơ hội giành vương miện.